Chỉ trong vòng hơn 2 tháng, nhóm siêu trộm đã gây ra 15 vụ trộm gỗ với tổng trị giá tài sản là khoảng hơn 300 triệu đồng.
Của người dân ở ba huyện Diễn Châu, Yên Thành và Nghi Lộc.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng trong ổ nhóm này.
Sau một thời gian điều tra thu thập tài liệu chứng cứ, ngày 20 tháng 3.
Ban chuyên án đã bắt ba đối tượng trong ổ nhóm gồm Nguyễn Văn Thông, Trần Văn Quyền và Nguyễn Văn Đức.
Cũng trong ngày 20 tháng 3, cảnh sát bắt giữ thêm Hà Văn Sơn.
Người đã tiêu thụ số gỗ do nhóm đối tượng trên trộm cắp được.
Khám xét nhiều nơi, ban chuyên án thu giữ 100 tấm gỗ gồm lim, đinh hương, sến, gõ đỏ.
Qua đấu tranh bước đầu các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm khuya vắng.
Nhóm siêu trộm này đã sử dụng xe máy kéo theo xe lôi đi dọc địa bàn các huyện.
Từ Nghi Lộc, Diễn Châu, Yên Thành để trộm gỗ của người dân để ven đường.
Hoặc tại các xưởng sản xuất gỗ.
Sau khi lấy trộm thành công, nhóm đối tượng đem bán cho Hà Văn Sơn để lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn này, tính từ tháng 1 năm 2022 đến nay.
các đối tượng đã gây ra mười năm vụ trộm gỗ tại địa bàn ba huyện nói trên